Với nhiều ổ dịch mới xuất hiện, trong đó nhiều ca bệnh lây nhiễm được phát hiện qua công tác sàng lọc trong cộng đồng.
Các biện pháp tăng cường phòng chống dịch được thắt chặt, ý thức của người dân tuân thủ nghiêm túc các quy định đã có sự thay đổi rất lớn.
Đây là hiệu quả thực tiễn từ công tác tuyên truyền vận động, đặc biệt là dễ thực hiện, không tốn kém.
Đó cũng chính là lá chắn cực kỳ quan trọng trong ngăn chặn dịch bệnh lây lan, bảo vệ sức khỏe của bản thân và cộng đồng. Bác ơi, anh em hôm nay là tổ Covid cộng đồng là đi những truyền đạt những cái thông tin.
Khai báo về y tế, đồng thời phát hiện những công dân nào mà không khai báo, né tránh thì cũng báo cho tổ Covid cộng đồng.
Ngay sau khi có thông tin về trường hợp F và một số trường hợp F1 trên địa bàn.
Các thành viên trong tổ Covid cộng đồng tại tổ dân phố này đã phân chia nhau đi đến từng nhà, gặp từng người.
Tuyên truyền vận động từng hộ gia đình thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Các nhà như thế là cũng chuẩn bị là đón cái triển khai của phường, của quận như thế là rất tốt. Mà nhất là khi mà là có cái ngăn chặn ở dưới kia thì người ta chấp hành rất là nghiêm.
Còn tại địa bàn dân cư này, dù chỉ có 4 hộ dân nằm trong diện cách ly y tế.
Tuy nhiên, tất cả dân cư sinh hoạt tại tổ dân phố đều tự nguyện chấp hành nghiêm các quy định.
Cũng như nâng cao ý thức cảnh giác phòng chống dịch.
Dân người ta cũng rất là.
Nó đồng lòng ủng hộ.
Và có những người dân ở nơi khác đến chưa biết thì không phải tổ Covid.
Bản thân dân người ta cũng nhắc nhở, người ta yêu cầu là phải đeo khẩu trang.
Không đi vào khu vực người ta để người ta phòng chống covid.
Cụ thể như mấy cái nhà gửi xe chẳng hạn.
Người ta nhắc ngay là tất cả những cái shipper đến gửi xe người ta không nhận hàng.
Thời gian này, những khuyến cáo, tuyên truyền vận động của người dân.
Nâng cao ý thức tự bảo vệ mình, bảo vệ cộng đồng.
Liên tục được phát đi qua.
Nhiều hình thức lan tỏa đến từng khu phố, từng nhà, từng người dân.
Trước làn sóng thứ tư của dịch bệnh.
Người dân đã thay đổi cách sống, thói quen sinh hoạt.
Ý thức trách nhiệm vì cộng đồng.
Cùng đồng hành với chính phủ trong công tác giám sát, hỗ trợ, phát hiện.
Xử lý các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Đã được người dân chung tay đồng lòng.
Khi nói một cái thì bản thân những người mà trong cái diện phải cách ly.
Phong tỏa chấp hành rất nghiêm rồi.
Nhưng dân xung quanh người ta nhận thức được.
Thì thấy là xung quanh đây là rất là xa.
Nhưng mà chúng tôi chỉ tuyên truyền vận động thôi.
Thì không, từ qua nay là không, hầu như là người ta không ra khỏi nhà nữa.
Chỉ đi khi cần thiết thôi.
Bởi vì đã nhận thức được cái là cái chống dịch là vì bản thân mình và vì cả nước.
Trong cái chung có cái riêng mà trong cái riêng có cái chung, cho nên người ta làm rất là tốt.
Chung tay đoàn kết, dân chủ, làm sao công khai minh bạch.
Đó là cái yếu tố quan trọng nhất để xây dựng một hệ thống mặt trận.
Để làm sao tinh thần đoàn kết được nêu cao.
Vai trò mặt trận được nêu cao.
Thì sự đồng thuận của nhân dân sẽ là cái cao nhất.
Được sự đồng thuận nhân dân.
Thì vai trò Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Sẽ làm tốt, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Hiện nhiều địa phương trên cả nước đang thực hiện các biện pháp cách ly xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng người dân chưa chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Không thể chiến thắng dịch Covid 19 nếu chính quyền đầy quyết tâm.
Còn người dân thì hờ hững, đứng ngoài cuộc.
Ý thức người dân có tính quyết định để vượt qua những khó khăn của đại dịch.